Thành phố Yên Bái có 13 trên 17 phường xã, bí thư không phải là người địa phương.
Và 14 trên 17 phường xã, chủ tịch Ủy ban nhân dân không phải là người sở tại.
Hiệu quả nổi bật của nó là công việc của các địa phương thì nó được nhanh, được quyết liệt hơn.
Việc bố trí cán bộ chủ chốt không là người địa phương còn góp phần ngăn chặn những tiêu cực trong công tác cán bộ.
Bí thư cấp ủy không phải là người địa phương, tránh cái tình trạng này là người địa phương.
Mang tính chất có khi cục bộ địa phương hoặc là những cái vấn đề gì khác để làm ảnh hưởng đến cái công tác về cái trách nhiệm.
Cán bộ không phải là người địa phương thì trước hết thì tôi thấy trong quá trình lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện nhiệm vụ.
Thì không vướng mắc vào đến cái vấn đề tình cảm họ hàng anh em.
Nên là về trong quá trình chỉ đạo điều hành thì cũng chúng ta làm cũng cương quyết hơn và đạt hiệu quả tốt hơn.
Với những kết quả đã đạt được, thành phố Yên Bái phấn đấu.
Sẽ bố trí 100% cán bộ chủ chốt không là người địa phương.
ở mười bảy trên mười bảy xã phường của thành phố trong nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm

Mà họ chi phối và cái quy trình đó đem lại cái đặc quyền đặc lợi cho họ. Cái đấy điều đó chúng ta rất là rõ, cho nên là việc bố trí bí thư cấp ủy hoặc người đứng đầu một số chức danh khác theo quy định là không phải người địa phương thì tôi cho rằng là hiệu quả cũng rất là tốt.
Thưa quý vị, chỉ một thời gian ngắn nữa thôi, Đại hội Đảng bộ điểm cấp cơ sở nhiệm kỳ 2020-2025 sẽ được tổ chức.
Từ công tác quy hoạch đến chuẩn bị nhân sự đại hội.
Việc bố trí người đứng đầu không phải là người địa phương đang được các cấp ủy tập trung triển khai.
Xã phường thị trấn, bí thư đảng ủy không phải là người địa phương, chiếm 29.
10 trên 137 xã phường thị trấn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã không phải là người địa phương, đạt 7,3.
Tỷ lệ người đứng đầu không phải là người địa phương ở tỉnh Vĩnh Phúc hiện ở mức thấp.
Ban tổ chức Tỉnh ủy chúng tôi sẽ tiếp tục tham mưu để Ban Thường vụ làm tốt hơn và tăng cường hơn trong cái nhiệm kỳ tiếp theo.
Tỷ lệ này ở Vĩnh Phúc phải đạt 60.
Tương tự, tỉnh Hà Nam mới chỉ có 11,6% cán bộ đứng đầu.
Không phải là người sở tại.
Đây là vấn đề mà các địa phương ở tỉnh Hà Nam đang tập trung khắc phục.
Đưa cán bộ không phải người địa phương về giữ chức bí thư đảng ủy các xã thị trấn.
Thì giúp cho các đồng chí có cái trải nghiệm, có nhiều thực tiễn trong quá trình lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ chính trị ở cơ sở.
Thực tế cho thấy, bố trí cán bộ không phải là người địa phương là một hướng đi đúng.
Tuy nhiên, cần chuẩn bị chất lượng đội ngũ cán bộ.
Để luân chuyển giữa các địa phương.
Đặc biệt phải chú ý đến sự đoàn kết của cấp ủy nơi đi và nơi đến.
Nhiều cán bộ người ta cũng muốn là đi một địa phương khác để làm sao để nó đỡ va chạm với giải quyết những cái vấn đề.
Nó liên quan đến dòng họ, liên quan đến gia đình cũng rất là phức tạp.
Cho nên đây cũng là một cái điều kiện để chính bản thân cán bộ có điều kiện tốt hơn.
Để toàn tâm toàn ý với công việc của mình và tránh được những cái sự chi phối của cái mối quan hệ đó.
Chuẩn bị cho đại hội đảng các cấp sắp diễn ra.
Các địa phương hiện nay đang tập trung điều động, luân chuyển cán bộ để thực hiện bố trí cán bộ không phải là người địa phương.
Điều này không chỉ tạo điều kiện cho cán bộ có cơ hội để trải nghiệm, rèn giũa, phấn đấu.
Mà còn là cơ sở để phát huy dân chủ rộng rãi nhằm góp phần khắc phục những hạn chế tiêu cực trong công tác cán bộ ngay từ cơ sở.